Tuyến đê tả sông Lô qua địa bàn tỉnh Tuyên Quang được đầu tư xây dựng từ những năm 1999 với chiều dài là hơn 36 km.
Tuy nhiên, sau nhiều năm sử dụng thì tuyến đê này vẫn chưa được đầu tư nâng cấp.
Mặt đê đã xuống cấp và không bảo đảm an toàn.
Một số đoạn đã bị sạt lở sát vào chân đê, đe dọa an toàn toàn bộ tuyến đê.
Thế nhưng do chưa có kinh phí nên tỉnh Tuyên Quang vẫn chưa thể khắc phục.
Trước thực trạng trên, chính quyền địa phương đã tiến hành đổ cọc bê tông, không cho ô tô lưu thông, đặt các biển cảnh báo để người dân biết, phòng tránh.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan chức năng thường xuyên theo dõi diễn biến sạt lở ở khu vực trên.
Vì trước đây năm ngoái năm kia là tàu cát nó lấy thì nó sạt lở, sạt lở thì bây giờ cứ đến mùa mưa đến là nó lại sạt lở. Tại khu vực thôn Mãn Sơn.
Bờ sông sạt lở có chiều dài khoảng 1,4 km, trong đó có nơi sạt lở chỉ cách chân đê 3 m, chiều cao ta luy sạt thẳng đứng từ 2 đến 8 m.
Chính quyền xã đã cho cắm biển báo nguy hiểm để cảnh báo người dân khi qua lại khu vực này.
Xã đã báo cáo lên cấp trên đề nghị cấp kinh phí sửa chữa. Cái việc mưa lũ về thì cái tuyến đê của Vân.

xuất hiện sạt lở một số vị trí trên tuyến
Huyện Sơn Dương. Mặt đê xuất hiện nhiều ổ gà, hiện trạng mái đê không bảo đảm an toàn về các thông số kỹ thuật theo tiêu chuẩn, xuất hiện sạt lở một số vị trí trên tuyến. Về công tác chỉ đạo, chúng tôi đã tham mưu cho tỉnh ra văn bản chỉ đạo Ủy ban huyện Sơn Dương.
Phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức cái việc là cắm cái biển báo rồi tổ chức rào.
Để ngăn cấm các phương tiện không đi qua các khu vực đê sung yếu nguy hiểm là không được đi qua.
Và phân luồng đối với đường thủy, hạn chế tàu bè đi vào gần bờ.
Về công tác chuẩn bị ứng phó, chúng tôi đã giao cho huyện Sơn Dương là xây dựng cái kế hoạch ứng phó.
Chuẩn bị các công tác về vật tư, trang thiết bị để sẵn sàng ứng phó mà khi có tình huống xấu xảy ra.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang cũng đã kiến nghị Trung ương xem xét hỗ trợ kinh phí xây dựng 3 tuyến kè bảo vệ sông Lô.
Với số vốn ước tính khoảng 140 tỷ đồng để bảo đảm an toàn cho toàn bộ tuyến đê.
Bảo vệ dân cư.
Và đất đai trong mùa mưa lũ.